Chào quý khán giả đang theo dõi tin tức dịch COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Khi dịch bệnh đang có diễn biến vô cùng phức tạp, thì việc lắng nghe những tin tức mới nhất sẽ thực sự giúp quý vị bám sát thời cuộc, hiểu rõ hơn về công tác phòng chống dịch của Việt Nam cũng như địa phương bạn sinh sống. Ngay lúc này, chúng tôi xin chuyển đến quý vị những tin tức mới nhất liên quan.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé